tức là mỗi doanh nghiệp mỗi quốc gia tham gia có một phần nào để sản xuất toàn cập có một phần công lao động quốc tế

trở lại với các doanh nghiệp trong nước thời gian qua nhiều doanh nghiệp đã rất cố gắng trong việc tự hoàn thiện mình

và đây là một sự cạnh tranh không cần sức
theo tôi chính phủ cần có chính sách gọi vốn fdi vào với điều kiện họ làm hàng xuất khẩu
Chung của toàn cầu hóa, tức là mỗi doanh nghiệp, mỗi quốc gia tham gia vào một phần nào đấy trong cái chuỗi sản xuất của toàn cầu, trong cái phân công lao động quốc tế. Thì ở chỗ này là chúng ta đi sau mà chúng ta cũng ít kinh nghiệm hơn các nước đi trước. Trở lại với các doanh nghiệp trong nước, thời gian qua, nhiều doanh nghiệp đã rất cố gắng trong việc tự hoàn thiện mình bằng.

Những doanh nghiệp này chưa nhiều nên chưa tạo được niềm tin đối với các doanh nghiệp FDI. Không có được sự hợp tác trong sản xuất, các doanh nghiệp.
Thuộc hai khối này đương nhiên sẽ là đối thủ cạnh tranh của nhau, và đây là một sự cạnh tranh không cân sức. Theo tôi, chính phủ cần có chính sách gọi vốn FDI vào với điều kiện là họ làm hàng xuất khẩu hoặc họ phối hợp với một cái doanh nghiệp nào đó cùng ngành nghề của Việt Nam, sau đó rồi dần dần chuyển giao công nghệ. Nhưng hiện nay cái việc đó thực hiện trên đất nước này rất ít, mà họ đã dùng ngay cái sức mạnh của họ cộng với cái chính sách ưu tiên của chính phủ ra cho họ.
Họ cạnh tranh ngay đối với các doanh nghiệp Việt Nam như chúng tôi.
Ngay trên đất Việt Nam, bằng tiền của Việt Nam, công trình của Việt Nam và công việc của mình ngay trên đất của mình.
Tạo ra cái sự không bình đẳng như thế này đã làm cho các doanh nghiệp trong nước đã khó khăn lại còn khó khăn hơn.
Như vậy chúng tôi phải cạnh tranh với một cái doanh nghiệp mạnh như vậy.
Ưu đãi như vậy, không tạo bình đẳng, buộc chúng tôi phải hạ giá thành.
Mà khi đã hạ giá thành đến mức rất nhiều thì chúng ta cái khả năng tích lũy để tái đầu tư là gần như không có.
Nên đây là những khó khăn để chúng ta khó cập nhật được với công nghệ.
Mới, với thiết bị hiện đại mới để tạo ra năng suất và chất lượng, rồi lại để mang lại cái chuyện cạnh tranh là rất là khó.
Như vậy có thể thấy, một rào cản khác mang tầm vĩ mô ảnh hưởng tới sự liên kết giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI.
Đó là cơ chế chính sách và các luật định về vấn đề này.
Thời gian qua, chính phủ đã có nhiều biện pháp nhằm tạo một môi trường thu hút đầu tư hấp dẫn.
Một số chính sách hỗ trợ doanh nghiệp trong nước phát triển.
Tuy nhiên, việc tạo môi trường pháp lý cho việc kết nối doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp trong nước còn nhiều hạn chế.
Trong đó phải kể đến các vấn đề như trợ giúp về luật pháp, chính sách và kỹ thuật.
Định hướng việc kết nối kinh doanh theo các chuỗi giá trị.
Để giúp các doanh nghiệp của Việt Nam đóng vai trò là các vệ tinh cung cấp các linh kiện cho các doanh nghiệp FDI.
Nó là một cái rào cản rất lớn mà cả doanh nghiệp trong nước, cả doanh nghiệp muốn đầu tư nước ngoài trong cái diễn đàn doanh nghiệp giữa kỳ vừa qua đều nêu cái việc đó.

bên cạnh đó các hỗ trợ cần thiết của nhà nước các bộ ngành
đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ của việt nam

Các cái doanh nghiệp liên doanh, các cái doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam, các dự án đầu tư Việt Nam thực hiện theo hình thức liên doanh.
Cái quy định này nó có một ý nghĩa rất quan trọng là để làm sao mà.
Các cái cán bộ quản lý của Việt Nam.
Làm việc chung với các nhà quản lý nước ngoài trong một doanh nghiệp.
Thì có thể là tiếp cận được cái cách quản lý điều hành doanh nghiệp của họ.
Tiếp cận được cái mặt là kỹ thuật và công nghệ.
Nhưng mà luật của chúng ta thì phù hợp với xu hướng chung của thời đại thôi, của thế giới.
Thì dần dần là chúng ta mở cửa và chúng ta cũng là các nhiều cái lĩnh vực khác trước đây.
Chỉ được đầu tư theo hình thức liên doanh.
Thì dần dần chúng ta đã mở ra cho đầu tư theo cả hình thức 100% vốn nước ngoài.
100% vốn nước ngoài có nghĩa là doanh nghiệp thuộc sở hữu 100% của nhà đầu tư nước ngoài.
Và họ có toàn quyền quản lý khép kín mà chúng ta rất khó có điều kiện để tiếp cận với lại cái quản lý và công nghệ.
Đây là một cái câu chuyện.
Câu chuyện thứ hai là cái quy hoạch phát triển cái công nghiệp phụ trợ của chúng ta.
Theo đánh giá của một số các nhà đầu tư, nó vẫn chưa sát với yêu cầu thực tiễn.
Ở trong đấy, đặc biệt là tiếng nói của các nhà lắp ráp thì nó chưa thể hiện.

Ta có phát triển ra những cái sản phẩm.
Thì có một số sản phẩm là linh kiện phụ tùng có thể được xuất khẩu.
Và chúng ta cũng đã thấy là có một số doanh nghiệp nhỏ vừa của Việt Nam.
Xuất khẩu được một số các linh kiện phụ tùng sang thị trường các nước.
Nhưng mà ngay trên thị trường Việt Nam họ lại không có cơ hội để cung cấp.
Thì đây là cái câu chuyện là một cái quy hoạch làm sao mà nó phù hợp với nhu cầu thực tiễn.
Với hoạt động của FDI tại Việt Nam.
Những ngành công nghiệp chủ yếu đang cần những cái gì ở tại doanh nghiệp Việt Nam.
Để có thể tháo gỡ những rào cản trên đây.
Ngoài việc các doanh nghiệp trong nước phải tự hoàn thiện mình.
Chính phủ cần phải có các chính sách thỏa đáng.
Để hỗ trợ phát triển công nghiệp phụ trợ cho một số ngành trọng điểm.
Xây dựng chuỗi giá trị và có chính sách trợ giúp phát triển doanh nghiệp theo chuỗi giá trị.
Trên cơ sở đó, cũng cần có những ưu đãi thỏa đáng cho các doanh nghiệp FDI tham gia vào liên kết.
Đồng thời phải có những quy định khắt khe với các nhà đầu tư nước ngoài.
Như tỷ lệ nội địa hóa, chuyển giao công nghệ bắt buộc, hoạt động nghiên cứu và triển khai sản xuất.
Cần có những ưu đãi đối với doanh nghiệp trong nước.
Trong vấn đề vay vốn và mua sắm thiết bị công nghệ cao, tương đồng với các doanh nghiệp FDI.
Trong mối liên kết này, chất lượng nguồn nhân lực tại Việt Nam đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp FDI.
đóng vai trò then chốt.
Cần gắn kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp và cơ sở đào tạo.
Phát triển các chương trình dạy nghề, đào tạo kỹ thuật có tính thực tiễn hơn.
Phù hợp với nhu cầu của doanh nghiệp, đáp ứng yêu cầu của sản xuất kinh doanh trong chuỗi giá trị toàn cầu.